Lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua mạng viễn thông, mạng internet, mạng xã hội.
Vẫn xuất hiện dưới nhiều chiêu trò mới và tinh vi, gây thiệt hại lớn về tài sản.
Cho nhiều nạn nhân ở hầu khắp các tỉnh thành.
Thủ đoạn của loại tội phạm này vẫn là đánh vào tâm lý nhẹ dạ.
Thiếu cảnh giác và hám rẻ của nhiều người dân khi đã tương tác trao đổi.
Và mua bán trên mạng xã hội.
Mới đây, Công an tỉnh Quảng Bình đã đấu tranh thành công chuyên án.
Bắt giữ đối tượng gây ra hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đây là một trong những số trang Facebook được đối tượng dùng để đăng tải những hình ảnh.
Về các loại cây cảnh, nhà vườn nhằm thu hút sự quan tâm theo dõi của những người thích chơi cây.
Tại những trang Facebook này được đăng bán những cây cảnh đẹp, giá cả rất rẻ.
So với thị trường đã gây sự chú ý tương tác của nhiều người.
Nhưng không ai nghĩ rằng đây chính là cái bẫy mà đối tượng dùng.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Quá trình thu thập thông tin tài liệu thì phát hiện có nạn nhân tại Quảng Bình.
Sau khi đặt mua cái cảnh trên không gian mạng.
Trên Facebook nhà vườn thì đã chuyển 44 triệu đồng.
Thì lại không nhận, sau khi chuyển xong thì lại không nhận được liên lạc, không liên lạc được đối tượng.
Qua quá trình thu thập, xác minh, bước đầu thì xác minh làm rõ Facebook này.
Là Facebook giả.
Quá trình lập chuyên án đấu tranh, ngày 15 tháng 11, Công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành triệu tập.
Đấu tranh đối với Hồ Ngọc Hoàng, chú tại tỉnh Quảng Nam.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, Hoàng lên mạng tìm mua các trang Facebook giả mạo các nhà vườn.
Chuyên bán cây cảnh cùng với các bộ tài khoản ngân hàng, ví Momo giả mạo.
Cùng với nhiều sim giác, điện thoại di động các loại.
Sau đó, Hoàng đăng tải hình ảnh về các loại cây cảnh lên trang Facebook giả mạo.
Kèm theo nội dung giao bán với mức giá rẻ hơn thị trường.
Khi người mua có nhu cầu liên hệ, Hoàng sẽ yêu cầu người mua đặt cọc trước một phần số tiền và khi người thanh toán đầy đủ các chi phí thì Hoàng chặn, ngắt liên lạc với người mua và chiếm đoạt số tiền. Em đăng tải lên bán thì.

kèm theo nội dung sao bán với mức giá rẻ hơn thị trường

Hai tỷ đồng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Hồ Ngọc Hoàng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mạng xã hội, nơi mà những thông tin không được kiểm chứng, nhiều người chỉ vì sự chủ quan thiếu hiểu biết.
Đã để các đối tượng xấu lợi dụng thực hiện các hành vi phạm tội.
Và thực tế cho thấy gần đây các đối tượng phạm tội liên quan đến công nghệ cao gia tăng.
Nhất là liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Do đó, mỗi người dân nên tự cảnh giác, tự đề phòng, không nên tin vào các chiêu trò, các tin nhắn mang lại lợi ích hay tin nhắn đe dọa.
Đối tượng vận chuyển hơn 1 tấn chất độc cyanur từ Hà Nội lên Lai Châu, Nguyễn Quốc Huy.
Trú tại thành phố Lai Châu, tỉnh Lai Châu vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Lai Châu bắt giữ.
Cụ thể vào sáng ngày 7 tháng 12, tổ công tác liên ngành thực hiện nhiệm vụ tại ngã ba đội 9, xã Phúc Than, huyện Than Uyên.
Phát hiện ô tô bán tải có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Qua đó phát hiện trên xe chở 20 bao tải bên trong có chứa hạt tinh thể vón cục màu trắng nghi là chất độc cyanua.
Tại cơ quan điều tra, Huy khai nhận đã mua 20 bao hóa chất có chứa thành phần chất natri cyanide từ một chi nhánh tại Hà Nội.
Rồi vận chuyển về Lai Châu.
Natri cyanide là một chất cực độc được sử dụng để chiết vàng và các kim loại quý khác từ quặng.
Lực lượng chức năng tiến hành trích mẫu hóa chất thu giữ được để phục vụ công tác giám định.
Vào đêm qua, rạng sáng ngày hôm nay, liên tiếp hai vụ hỏa hoạn đã xảy ra trên địa bàn tp Hcm.
Khiến một người tử vong, một người bị thương, bốn người được lực lượng chữa cháy giải cứu an toàn.
Trong đó vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc 3 giờ 38 phút sáng ngày hôm nay tại tầng 2 của căn nhà 4 tầng.
Được chủ hộ kết hợp cho thuê phòng trọ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm đã điều 3 xe cùng 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tuy nhiên, thời điểm lực lượng chức năng có mặt thì đám cháy đã được người dân dập tắt.
Vụ hỏa hoạn khiến một cô gái tử vong, còn thanh niên bị thương.
Thông tin ban đầu, nguyên nhân sơ bộ vụ hỏa hoạn được xác định là do tự thiêu.
Tiếp đó vào khoảng 5 giờ sáng tại căn nhà 4 tầng nằm trên đường Cao Thắng, phường 2.
Quận 3 tp hcm cũng đã xảy ra cháy.
Bốn người mắc kẹt đã may mắn được cảnh sát tiếp cận kịp thời và đưa ra ngoài an toàn.
Đám cháy được khống chế không để cháy lan sang nhà dân xung quanh.